Cho đến nay, thời hạn 6 tháng mà Ủy ban châu Âu EC đưa ra để Việt Nam khắc phục những cảnh báo của EC.
Đối với hoạt động khai thác thủy sản đang đến rất gần.
Vì vậy, ngành nông nghiệp đang tích cực triển khai nhiều giải pháp để Việt Nam sớm thoát khỏi thẻ vàng của EC.
Ngày 23 tháng 10 năm 2017, Ủy ban châu Âu EC đã có thông cáo báo chí đăng trên website chính thức của EU về việc.
EU cảnh báo thẻ vàng đối với Việt Nam vì những nỗ lực của Việt Nam chưa đủ để chống khai thác hải sản bất hợp pháp.
Theo thông báo này, thời gian EU áp dụng là trong 6 tháng và đến tháng 4 năm 2018, EU sẽ sang đánh giá lại về các nỗ lực và cải thiện của phía Việt Nam.
Đây là sự cố hết sức đáng lo ngại, bởi nếu các biện pháp khắc phục của Việt Nam dù là tích cực thì cũng chỉ sẽ được xem xét kéo dài tiếp một kỳ 6 tháng thẻ vàng nữa.
Để từ đó làm cơ sở để quay trở lại thẻ xanh như bình thường.
Nhưng ngược lại, nếu không được đánh giá là tích cực thì sẽ dễ dàng bị xem xét.
Để chuyển xuống thẻ đỏ, đồng nghĩa với việc bị cấm xuất khẩu hải sản sang EU. Sau khi EC rút thẻ vàng với lại hải sản của Việt Nam thì Bộ đã tham mưu cho Thủ tướng ban hành cái chỉ thị 45 về cái việc là những giải pháp cấp bách để làm sao mà sớm thoát ra khỏi cái thẻ vàng trong vòng 6 tháng, tức là trước 23 tháng 4 2018. Hiện nay là đang triển khai rất quyết liệt.
Một là nhóm giải pháp về hoàn thiện thể chế.
Chúng ta trên cơ sở cái luật thủy sản và chúng ta sửa một số cái quy định, trong đó có cả chế tài xử lý và cũng như các cái quy định về làm sao đảm bảo 9 cái khuyến nghị của EC là chúng ta có thể đáp ứng được.
Để tìm giải pháp sớm gỡ bỏ thẻ vàng của Ủy ban châu Âu EC, ngành nông nghiệp đã tích cực phối hợp với các địa phương để triển khai nhiều giải pháp.
như thành lập tổ công tác liên tục tổ công tác liên tục tổ công tác liên tục tổ công tác liên tục tổ công tác liên tục
Lãnh đạo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn làm tổ trưởng, với sự tham gia của các bộ ngành, hội, hiệp hội có liên quan để chỉ đạo, điều phối triển khai các biện pháp khắc phục thẻ vàng của EU.
Việc dỡ bỏ cái thẻ vàng của EU thì phải đáp ứng rất nhiều yêu cầu.
Từ cái chuyện mà các văn bản quy phạm pháp luật của Việt Nam quy định về việc đánh bắt thủy sản, cái việc này mới là cái lớn. Còn.
Và những cái điều kiện.
Như là thế giới đang quy định cho cái việc mà quản lý các bến cảng, các tàu cá, các nghề khai thác thì đây là một vấn đề rất lớn.
Và các vấn đề này thì đã được xử lý trước hết là trong cái luật thủy sản mới ban hành.
Để từng bước gỡ bỏ thẻ vàng của Ủy ban châu Âu EC, ngành thủy sản Việt Nam cũng đang rốt ráo chỉ đạo các địa phương ven biển tăng cường các biện pháp nhằm ngăn chặn, chấm dứt tàu khai thác hải sản trái phép tại vùng biển các nước.
Cùng với việc chứng nhận nguồn gốc sản phẩm hải sản, các địa phương tới đây cũng bắt buộc tàu cá phải lắp đặt, vận hành thiết bị giám sát hành trình theo quy định.